Y tế để thực hiện các biện pháp test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Hà Giang.
Tỉnh Hà Giang chưa có thông tin về việc áp dụng quy định với người dân về quê ăn Tết.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin này để gửi đến quý vị khán giả.
Hà Nam.
Hà Nam chỉ cách ly y tế với người đến từ vùng dịch cấp độ 4 tức vùng đỏ.
Hoặc vùng cam đang cách ly y tế.
Các khu vực khác, người dân chỉ cần khai báo y tế để từ đó cơ quan chức năng.
Sẽ phân loại quản lý.
24. Hà Nội.
Tại Hà Nội, theo công điện số 24 cdubnd vào ngày 18 tháng 11 năm 2000.
Hà Nội yêu cầu những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 7 ngày, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nên có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm vaccine phòng covid 19 thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Đối với người nhập cảnh, nếu đã tiêm đủ số liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú, không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú.
Đối với người chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ mũi, phải theo dõi 7 ngày.
25. Hà Tĩnh.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, vận động người dân cam kết cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Xét nghiệm vào ngày thứ nhất.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cách ly 7 ngày tại nhà và tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm hai lần trong thời gian cách ly.
Nếu về Hà Tĩnh từ nơi có nguy cơ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Người dân được khuyến cáo khai báo y tế theo quy định, thực hiện 5K và hạn chế tiếp xúc.
Bà con muốn về Hà Tĩnh thì nhớ nha.
Yêu cầu người dân đã tiêm đủ liều vaccine về từ vùng đỏ và vùng vàng vẫn phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine cách ly 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe.
Trong 14 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
26, Hải Dương.
Tại Hải Dương yêu cầu thực hiện các biện pháp cách ly người về từ vùng đỏ và vùng cam.
Người trở về từ Hải Dương từ các tỉnh thành phố có dịch lây lan rộng trong cộng đồng.
Phải khai báo y tế và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày.
Trường hợp có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng phải báo cho y tế địa phương.
Hải Phòng.
Hải Phòng yêu cầu thực hiện biện pháp cách ly người đi về từ vùng đỏ và vùng cam.
Đồng thời, người từ vùng vàng và vùng xanh về Hải Phòng phải tự theo dõi sức khỏe trong 7 đến 14 ngày.
Tương ứng với trường hợp vừa khỏi Covid 19, đã tiêm đủ hai mũi vaccine và chưa tiêm đủ.
28 Hậu Giang.
Tại Hậu Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết về cơ bản.
Tỉnh khuyến cáo người dân nên thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuân thủ 5K, hạn chế tập trung đông người.
Hòa Bình.
Tỉnh ủy Hòa Bình đã ban hành chỉ thị số 18 CTTU về siết chặt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Năm mới 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần, trong đó tỉnh yêu cầu các ngành, địa phương tăng cường.
Công tác quản lý người đến từ vùng dịch, ngăn chặn triệt để nguồn lây từ bên ngoài.
Đẩy mạnh kiểm soát và quản lý hành chính, di biến động dân cư, yêu cầu người dân trong dịp lễ Tết.
Hạn chế di chuyển khi không cần thiết, thực hiện tầm soát xét nghiệm để kịp thời phát hiện.
Kiểm soát ngăn chặn triệt để nguồn lây.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và làm lây lan dịch bệnh.
Hưng Yên.
Ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tỉnh vừa ban hành thông báo số 464 TBUBND.
Về kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh tại cuộc họp trực tuyến toàn tỉnh.
về công tác phòng chống dịch covid mười chín
Hưng Yên yêu cầu người từ nơi khác về quê phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trong vòng 72 giờ, đồng thời không phân biệt là về từ vùng nào.
Người dân đã tiêm đủ hai mũi phải thực.
Cách ly tại nhà 7 ngày, nếu chưa tiêm đủ thì cách ly 14 ngày.
Quyết định được đưa ra khi liên tục trong 2 tuần qua.
Địa phương có số ca mắc trung bình trên 300 ca một ngày.
Dù vậy, chính sách này của Hưng Yên có thể ảnh hưởng tới số lượng lớn người dân địa phương.
Đang làm việc ở Hà Nội, Bắc Ninh và nhiều nơi khác có mong muốn về quê.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố.
Không đón tiếp người về từ các địa phương có cấp độ dịch ba bốn.
Không tổ chức các chương trình nhạc hội, bắn pháo hoa dịp Tết.
Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Tại Khánh Hòa, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Người từ các tỉnh thành khác trên cả nước về Khánh Hòa du lịch, công tác, lưu trú.
Phải tuân thủ khai báo y tế, thực hiện 5K, tiêm đầy đủ vaccine để đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Tại Kiên Giang, theo ông Nguyễn Thanh Nhàn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Các ngành chức năng của tỉnh đang xây dựng kế hoạch đón người dân trở về quê ăn Tết.
Sở Giao thông Vận tải là đơn vị được giao nhiệm vụ phối hợp với các hãng xe khách.
Để tổ chức đưa đón một cách an toàn và thuận lợi nhất.
Đặc biệt, hãng xe khách Phương Trang đang duy trì hoạt động chuyến xe không đồng phục vụ.
Người từ nơi khác về địa phương này.
Do đó, người dân có thể liên hệ trực tiếp với hãng xe này để được đón về quê ăn Tết miễn phí.
Như vậy, Kiên Giang áp dụng quy định thông thoáng, thích ứng an toàn.
Không cách ly người về từ các tỉnh và thành phố khác.
Tại Con Tum yêu cầu người dân về địa phương phải khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Hoặc các phần mềm tương đương.
Tỉnh khuyến khích người đến từ vùng dịch cấp độ 1, cấp độ 2 tự test nhanh kháng nguyên.
Hoặc xét nghiệm RT-PCR và cách ly 14 ngày đối với người đến từ vùng 3, vùng 4 và chưa tiêm vaccine. 34.
Lai Châu.
Tỉnh Lai Châu đến ngày.
Ngày 17 tháng 1 có thông báo dừng hoạt động đối với các chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong văn bản nêu rõ, tất cả công dân khi vào địa bàn tỉnh phải thực hiện nghiêm.
Việc khai báo y tế đảm bảo chính xác, trung thực trên phần mềm pc covid.
Và kịp thời thông báo với cơ quan y tế hoặc nơi ở lưu trú để được tư vấn hỗ trợ.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo quy định.
Lâm Đồng.
Tại Lâm Đồng, công dân về Lâm Đồng ăn Tết.
Kể cả khách du lịch đều được qua lại tự do nhưng phải thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương buộc phải khai báo y tế tại địa phương mình sinh sống.
Du khách khai báo y tế tại nơi lưu trú.
Ông Ngô Văn Ninh, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Công dân về Lâm Đồng ăn Tết, kể cả khách du lịch, đều phải được qua lại tự do.
Nhưng phải thực hiện theo đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương buộc phải khai báo y tế tại địa phương sinh sống.
Du khách khai báo y tế tại nơi lưu trú.
Như vậy, Lâm Đồng không quy định cách ly với người về quê ăn Tết.
Dù ở bất cứ địa phương nào về.
Tại Lạng Sơn quy định những trường hợp về từ vùng cam, vùng đỏ.
Phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên vào ngày thứ nhất.
Tỉnh buộc cách ly y tế đối với người đến về địa phương từ địa bàn có dịch nguy cơ cao.
Nguy cơ rất cao hoặc vùng cách ly y tế.
Đặc biệt công nhân từ các khu công nghiệp trở về Lạng Sơn.
Phải thực hiện test nhanh tại các chốt kiểm soát.
Hoặc có giấy xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 còn hiệu lực để trình cơ quan kiểm soát.
Đồng thời đến trạm y tế địa phương để thực hiện khai báo y tế bắt buộc.
Ông Hồ Tiến Thiệu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Lạng Sơn vẫn kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Đánh giá đúng tình hình thực tế trên địa bàn để tiếp tục chủ động, linh hoạt các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo xử lý nhanh, kịp thời kiểm soát tình hình địa phương.
Tích cực tuyên truyền thường xuyên, liên tục để nâng cao ý thức phòng dịch trong nhân dân.
Huy động đội ngũ tình nguyện viên tham gia chăm sóc người bệnh.
và thực hiện công việc hành chính để giảm tải cho nhân viên y tế.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, phát huy tối đa vai trò của tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng.
Đặc biệt tại các chốt kiểm soát liên ngành, địa phương có cửa khẩu lưu ý việc kiểm soát tốt.
Và ngăn chặn nguồn lây từ các lái xe đường dài.
Người về từ vùng nguy cơ cao. Chính quyền địa phương trong tỉnh lên phương án đón Tết.
Cho cán bộ y tế và những người đang điều trị trong khu cách ly tập trung.
ba mươi bảy lào cai
Tỉnh Lào Cai đang áp dụng biện pháp cách ly với người về từ vùng đỏ.
Trong đó, người đến về từ các vùng nguy cơ cao, chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện xét nghiệm nhanh.
Sars cov 2 hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine được yêu cầu xét nghiệm nhanh.
Ngày 1 và ngày thứ bảy lấy mẫu RT-PCR ngày 14.
Tỉnh Long An cũng chưa có thông tin về việc áp dụng quy định với người dân về quê ăn Tết.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin này gửi đến quý khán giả.
Nam Định.
Tại Nam Định không quy định cụ thể bắt buộc.
Phải làm xét nghiệm, không kiểm tra giấy xét nghiệm đối với người dân trở về địa phương trong dịp Tết.
Song với tinh thần bảo vệ cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Cơ quan chức năng và chính quyền địa phương khuyến khích, khuyến cáo người dân khi về Nam Định.
Tự làm xét nghiệm, sàng lọc nhanh hoặc RT-PCR để phòng dịch.
Ngày 12 tháng 1 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã có thông báo số 07 TBUBND.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, tỉnh Nam Định yêu cầu tất cả những người đến, đi.
Về từ các địa phương khác phải thực hiện nghiêm yêu cầu 5K.
Nhất là khai báo y tế đầy đủ, khuyến khích tự xét nghiệm test nhanh kháng nguyên khi trở về tỉnh.
Trong đó, người đến đi về từ khu vực cấp độ 3 vùng cam.
Thực hiện theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc người khác.
Và tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người đến, đi, về từ khu vực có cấp độ dịch 4 vùng đỏ đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Người đến, đi, về từ khu vực có cấp độ dịch 4 vùng đỏ chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc đã tiêm đủ hai mũi nhưng chưa đủ 14 ngày.
Kể từ ngày tiêm thì cách ly y tế tại nhà 14 ngày.
40 Nghệ An.
Tại Nghệ An, tỉnh này không yêu cầu cách ly và giám sát y tế đối với người dân về quê ăn Tết.
Mà chỉ khuyến cáo người dân thực hiện 5K.
Nghệ An quy định người đến trở về từ tỉnh đã tiêm đủ các mũi vaccine, người trở về từ vùng dịch cấp độ 1, 2, 3 theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Người trở về từ vùng dịch cấp độ 4 theo dõi sức khỏe 7 ngày, được thực.
Test nhanh ngày đầu tiên và ngày cuối cùng. Theo ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Tỉnh này không hạn chế việc người dân trở về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Nghệ An quy định người dân khi về quê nếu đến về từ các khu vực nguy cơ rất cao cấp độ 4.
Hoặc khu vực nguy cơ cao cấp độ ba.
Phải khai báo y tế bắt buộc tại trạm y tế xã phường thị trấn trước khi về nhà.
Nơi lưu trú, đi từ khu vực nguy cơ thấp cấp độ 2.
Và khu vực bình thường mới cấp độ một.
Thì thực hiện khai báo y tế bắt buộc.
Thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày kể từ ngày đến và trở về địa phương.
41 Ninh Bình.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình vừa ban hành văn bản chỉ đạo.
Về việc tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Theo đó, những người đến về Ninh Bình phải làm xét nghiệm.
Và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 mới được trở về gia đình.
Đối với những trường hợp có nhu cầu đến về Ninh Bình.
Yêu cầu phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú.
Và làm xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc test nhanh nếu âm tính mới được trở về gia đình.
Như vậy, Ninh Bình vẫn nới rộng quy định với người dân.
Khi chỉ yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Không cần cách ly kể cả với người về từ vùng có nguy cơ dịch cấp độ 3 và cấp độ 4.
Khuyến khích người dân hạn chế tụ tập đông người để ăn uống, hội họp.
Mừng thọ, mừng xuân ở cả trước, trong và sau Tết Nguyên đán nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Tại tỉnh Ninh Thuận cũng chưa có thông báo, thông tin về việc áp đặt quy định.
Với người dân về quê ăn Tết. Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin này.
Để gửi đến quý vị khán giả.
Tại Phú Thọ, người dân trở về từ các xã phường thuộc cấp độ 1, cấp độ 2.
Chủ động tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Khuyến khích tự thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Nếu trở về từ địa phương thuộc cấp độ 3 và cấp độ 4, người dân phải có kết quả.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, tùy theo trường hợp.
Tiêm đủ hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải được cách ly tại nhà và nơi lưu trú 7 ngày.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
bốn mươi bốn phú yên
Tại Phú Yên, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết, tất cả người dân đến tỉnh này.
Đều được đi lại sinh hoạt bình thường, không có sự phân biệt hạn chế.
Nhưng phải tuân thủ 5K để phòng dịch.
Tỉnh Phú Yên không quy định cách ly với người về quê ăn Tết dù ở bất cứ địa phương nào về.

Tại Quảng Bình, Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cho biết, đối với người đến về từ địa bàn.
Phân loại dịch cấp độ 3, cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế, vùng phong tỏa.
Thì trước khi về địa phương phải thực hiện.
Xét nghiệm RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine sẽ thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về đến địa phương.
Với người chưa tiêm vaccine sẽ thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 14 ngày.
Xét nghiệm COVID-19, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Đối với người đến về từ địa bàn có cấp độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Sẽ không yêu cầu xuất trình kết quả xét nghiệm khi đi lại, tự theo dõi sức khỏe và thực hiện 5.
Ca. 46 Quảng Nam.
Tại Quảng Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam ông Lê Trí Thanh cũng đã ban hành chỉ thị.
Về việc tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, yêu cầu thủ trưởng các cơ sở.
Ban, ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố kiểm soát chặt chẽ.
Và yêu cầu người từ vùng đang có dịch trở về phải thực hiện.

Các địa phương tuyên truyền người dân, vận động người thân sinh sống.
Làm việc ở nơi có dịch không trở về khi không thật sự cần thiết.
Kiểm soát chặt chẽ và yêu cầu người từ vùng đang có dịch trở về địa phương.
Phải thực hiện nghiêm việc khai báo, theo dõi y tế và cách ly theo quy định.
Theo ông Lê Trí Thanh, dịp Tết bà con về quê là bình thường.
Tuy nhiên, dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Nguy cơ lây lan cao trong dịp Tết nếu không kiểm soát tốt.
Nên tỉnh Quảng Nam khuyến cáo những người ở vùng dịch, vùng cam, vùng đỏ.
Nên hạn chế về quê nếu không thật sự cần thiết.
Điều này vừa chủ động trong phòng chống dịch, vừa tạo yên tâm cho bà con đón Tết yên vui.
Quảng Nam không quy định cách ly với người về quê ăn Tết dù ở bất cứ địa phương nào về.
Tại Quảng Ngãi, tất cả trường hợp đang lao động sinh sống và làm việc.
Ở các tỉnh thành phố trên cả nước khi về Quảng Ngãi ăn Tết.
Không cần thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cụ thể, người đến về từ các tỉnh thành phố có số ca mắc covid mười chín cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và các khu vực có nguy cơ cao.
Và nguy cơ rất cao đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về thì sẽ xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Vào ngày đầu tiên đến Quảng Ngãi, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Trường hợp chưa tiêm đủ liều vaccine, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Sẽ xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày đầu tiên.
Thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày và theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Những người chưa tiêm vaccine sẽ xét nghiệm RT-PCR ba lần vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14 khi về địa phương.
Cách ly tại nhà 14 ngày, tiếp tục theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Đối với người về từ các tỉnh thành có nguy cơ trung bình và nguy cơ thấp.
Đã tiêm đủ liều vaccine, tiêm chưa đủ hoặc đã khỏi mắc covid mười chín không quá 6 tháng.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, hạn chế tiếp xúc cộng đồng.
Những trường hợp F1, F2 đã tiêm đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm đủ.
Sẽ phải cách ly y tế tại nhà từ 7 đến 14 ngày.
Tùy trường hợp tiêm đủ hay chưa, xét nghiệm RT-PCR từ 2 đến 3 lần.
Nếu đã tiêm đủ vaccine sẽ xét nghiệm hai lần.
Nếu tiêm chưa đủ sẽ xét nghiệm ba lần.
Với trường hợp đặc thù, người nhập cảnh trực tiếp vào Quảng Ngãi.
Sẽ thực hiện theo công văn 10688 bit và quyết định 4158 qd bit của Bộ Y tế.
Như vậy, Quảng Ngãi không quy định cách ly với người về quê ăn Tết.
Dù ở bất cứ địa phương nào về.
Tại Quảng Ninh, lao động khi trở về địa phương từ vùng xanh và vùng vàng.
Không cần phải làm xét nghiệm, chỉ phải khai báo với chính quyền địa phương về biến động cư trú.
Nếu đến, đi qua vùng có nguy cơ cao, tức vùng đỏ, vùng cam.
Phải khai báo y tế với địa phương, thực hiện các biện pháp cách ly tập trung.
Các chi phí xét nghiệm, cách ly đều do người dân tự chi trả.
Trường hợp công dân thực hiện cách ly có điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Cần trợ giúp, Ủy ban nhân dân cấp xã chủ động nắm bắt thông tin.
Báo cáo Ủy ban nhân dân cấp huyện để có giải pháp hỗ trợ về chi phí cách ly.
Lương thực, thực phẩm thiết yếu nhằm đảm bảo thực hiện cách ly an toàn.
Đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, tỉnh Quảng Nam sẽ miễn phí chi phí cách ly xét nghiệm cho đối tượng này.
Quảng Ninh khuyến khích người lao động ăn Tết và tiêm mũi thứ ba.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ninh yêu cầu tất cả cơ quan địa phương đơn vị.
Động viên người lao động không về quê ăn Tết, không ra khỏi địa bàn.
Đồng thời có biện pháp tăng cường chống dịch dịp Tết.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Ninh còn hỗ trợ những trường hợp đặc biệt khó khăn.
Khi trở về địa phương, về ăn ở, sinh hoạt, việc làm, đào tạo nghề, học tập.
Để được hưởng quyền lợi trên, người lao động phải liên hệ thông tin đến.
Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú để tổng hợp gửi Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Tại Quảng Trị, tất cả người đến từ vùng đỏ cấp độ 4 phải có xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Còn hiệu lực trong 72 giờ kể từ thời điểm xét nghiệm vào tỉnh.
Đối với người đến từ vùng cam cấp độ ba.
Phải có xét nghiệm khi có triệu chứng, nghi ngờ hoặc chỉ định điều tra dịch tễ.
Người về từ vùng vàng cấp độ 2 đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có giấy ra viện không quá 6 tháng sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Từ ngày đến về địa phương và không bắt buộc xét nghiệm.
Người chưa tiêm vaccine sẽ phải cách ly tại nhà 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Hạn chế tiếp xúc và tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo.
Thực hiện xét nghiệm vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Người đến từ vùng xanh sẽ không hạn chế đi lại.
Thực hiện khai báo y tế điện tử.
Trường hợp người về từ vùng cam cấp độ 3 hoặc vùng đỏ cấp độ 4.
Đã tiêm đủ vaccine khỏi bệnh covid mười chín, có giấy ra viện không quá 6 tháng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ nhất.
Người chưa tiêm đủ vaccine sẽ thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Những người chưa được tiêm vaccine sẽ thực hiện cách ly 14 ngày.
Xét nghiệm ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Một số trường hợp đặc biệt, người từ vùng đỏ và vùng cam đến Quảng Trị.
Trong thời gian ngắn dưới 14 ngày sẽ tự theo dõi sức khỏe.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Với tần suất 3 ngày một lần, tự trả chi phí trong thời gian công tác lưu trú.
Sóc Trăng.
Tại tỉnh Sóc Trăng, áp dụng quy định thông thoáng, thích ứng an toàn.
Không cách ly người về từ các tỉnh thành phố khác.

Tại Sơn La, những công dân, lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp.
Khu công nghiệp, lao động tự do ngoài tỉnh có nhu cầu trở về địa phương.
Trong dịp Tết Nguyên đán, chủ động thời gian và các điều kiện cần thiết để đón Tết.
Với điều kiện phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.

Tại tỉnh Tây Ninh cũng chưa có thông tin về việc áp dụng quy định với người dân.
Về quê ăn Tết. Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin này gửi đến quý vị khán giả.

Tại tỉnh Thái Bình, quy định những người đến từ vùng dịch cấp độ 3, cấp độ 4.
Phải xét nghiệm SARS-CoV-2 khi đến tỉnh vào ngày thứ nhất.
Những trường hợp phải cách ly y tế 7 ngày tại Thái Bình gồm.
Những người đến về từ địa phương, địa bàn có dịch hoặc vùng cách ly y tế.
Những người này tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Những người từ vùng đỏ đã tiêm đủ vaccine khi về địa phương này.
Chỉ phải theo dõi sức khỏe 7 ngày, chưa tiêm đủ vaccine.
Cách ly tại nhà 7 ngày, chưa tiêm vaccine thì phải cách ly tại nhà 14 ngày.

Tỉnh Thái Nguyên yêu cầu xét nghiệm đối với người đến về từ địa phương.
Theo đó, người dân vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Và làm việc ngoài tỉnh không đi về thành phố Thái Nguyên từ nay đến dịp Tết.

Tại Thanh Hóa, không hạn chế người dân về quê đón Tết.
Về hay không về là quyền của người dân.
Nhưng phải tuân thủ các quy định về cách ly.
Tỉnh Thanh Hóa quy định, người từ vùng dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Tức vùng xanh vùng vàng trở về địa phương, không phải cách ly y tế.
Chỉ phải khai báo y tế, tuân thủ 5K và tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Những người đến từ địa bàn cấp độ 3 vùng cam hoặc tiếp xúc gần với F1.
Phải tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Đến từ địa bàn cấp độ 4 vùng đỏ thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc là F1 thì cách ly tập trung.
Cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện 14 ngày, theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Thời gian qua, một số văn bản và quy định chống dịch của Thanh Hóa gây dư luận trái chiều.
Tỉnh này từng có văn bản khuyến cáo người dân không về quê ăn Tết.
Đồng thời quyết định của xã Thiện Phú, huyện Thiệu Hóa.
Gây tranh cãi khi khóa trái cửa một số nhà dân có người từ nơi khác về.
Sau khi phản ánh của báo chí, các quyết định trên đã được điều chỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa đã chấn chỉnh, chỉ đạo các xã mở khóa cho hộ có người cách ly và khẳng định đây.
Không phải là chủ trương chung của địa phương.

Tại Thừa Thiên Huế, người về Thừa Thiên Huế từ vùng dịch cấp độ 2 nếu chưa tiêm hoặc tiêm.
Chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly tại nhà tối thiểu 7 ngày.
Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Sau đó, người dân tiếp tục thực hiện theo dõi sức khỏe đủ 14 ngày.
Trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã điều trị khỏi covid 19 trong vòng 6 tháng.
Phải tự theo dõi sức khỏe tối thiểu 7 ngày và tự test nhanh kháng nguyên.
Sau 48 đến 72 giờ về địa phương.
Thừa Thiên Huế cũng giống như Hà Tĩnh và Quảng Trị, người đến về từ các địa phương ngoài tỉnh.
Có mức độ dịch cấp độ 3 vùng cam và cấp độ 4 vùng đỏ, thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Tối thiểu 14 ngày kể từ khi về đến địa phương.
Đối với người tiêm chưa đủ liều vaccine, thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú tối thiểu 7 ngày.
Trường hợp về từ vùng đó thì áp dụng biện pháp cách ly, theo dõi tại nhà nơi lưu trú.
Người đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín hoặc người được công bố khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng, thực hiện theo dõi sức khỏe tối thiểu 7 ngày kể từ khi về đến địa phương.
Và xét nghiệm hai lần.
Tiền Giang.
Tại Tiền Giang, hiện tại chưa có thông tin về việc áp dụng quy định với người dân về quê ăn Tết.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin gửi đến quý vị khán giả.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vào ngày 1 tháng 11 năm 2021, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Ban hành công văn số 80.
Sit nvi về việc hướng dẫn tạm thời thực hiện các biện pháp đối với người dân đến về thành phố Hồ Chí Minh.
Từ các địa phương khác nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến về thành phố Hồ Chí Minh.
Và vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, nội dung công văn quy định.
Không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn ở cấp độ ba.
Trong suốt thời gian tự theo dõi sức khỏe hoặc cách ly, những trường hợp đến về thành phố Hồ Chí Minh.
Từ địa phương khác phải luôn thực hiện thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì báo cho cơ quan y tế địa phương để được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người dân tự giác thông báo với cơ quan y tế, trạm y tế phường xã thị trấn hoặc trung tâm y tế quận huyện.
Thành phố Thủ Đức khi về địa phương, căn cứ thông tin về cấp độ dịch của các địa phương được công bố.
Trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Nếu xác định là người đi từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc là cách ly y tế vùng phong tỏa.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn quyết định các biện pháp giám sát y tế phù hợp.

Tại tỉnh Trà Vinh, quy định trường hợp phải cách ly y tế là người trở về từ địa phương có cấp độ dịch cấp 4.
Chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín và thực hiện cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm nhanh ba lần.
Vào ngày thứ 1, ngày thứ 7 và ngày thứ 14. Các trường hợp tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Người trở về từ địa phương có cấp độ dịch 4 đã tiêm vaccine từ một mũi trở lên.
Người trở về từ địa phương cấp độ dịch cấp 3 đã tiêm hai mũi vaccine.
Người trở về từ địa phương có cấp độ dịch cấp 3, cấp 4 đã khỏi Covid-19 trong vòng 6 tháng.
Người trở về từ địa bàn có cấp độ dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế.
Người tiếp xúc gần F1 tiêm chưa đủ liều vaccine trước khi về An Giang.
Ngoài kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Người dân phải tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo, xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Và ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Tuyên Quang.
Tại Tuyên Quang, yêu cầu thực hiện biện pháp cách ly người về từ vùng đỏ và vùng cam.
Từ 20 h ngày 15 tháng 1.
Tất cả người đến lưu trú trở về tỉnh Tuyên Quang phải tự xét nghiệm, báo cáo kết quả với chính quyền địa phương.
Nếu kết quả dương tính, người dân phải cách ly điều trị theo quy định.
Nếu có kết quả âm tính sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Trường hợp gặp các vấn đề bất thường về sức khỏe như sốt, ho, đau họng.
Người dân phải báo ngay đến trạm y tế gần nhất.
sáu mươi một vĩnh long
Tại Vĩnh Long, áp dụng quy định thông thoáng, thích ứng an toàn, không cách ly người về từ các tỉnh thành phố khác.
sáu mươi hai vĩnh phúc
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, yêu cầu cán bộ công chức viên chức, người lao động không đi ra ngoài tỉnh.
Và đến khu vực có nguy cơ cao khi không thực sự cần thiết.
Trường hợp do nhu cầu phải di chuyển, yêu cầu thực hiện nghiêm 5K.
Đồng thời trước khi trở về tỉnh phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 cho kết quả âm tính.
Mới được vào cơ quan làm việc và trở về với gia đình.
Vĩnh Phúc vẫn nới rộng quy định với người dân chỉ yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Không cần cách ly kể cả với người về từ vùng có nguy cơ dịch ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Cụ thể, người từ địa bàn dịch cấp độ 4 vùng đỏ dù đã tiêm hai mũi vaccine.
Thì vẫn phải cách ly 7 ngày tại nhà, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo, xét nghiệm hai lần.
Trường hợp chưa tiêm đủ liều vaccine thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Và sẽ phải cách ly tập trung đến nơi lưu trú không đủ điều kiện.
Vĩnh Phúc khuyến khích người dân hạn chế tụ tập đông người để ăn uống, hội họp.
Mừng thọ, mừng xuân ở cả trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Đối với người đến về Vĩnh Phúc từ khu vực nguy cơ cao, đặc biệt là Hà Nội.
Thì khi đến liên hệ công tác làm việc giao dịch ở Vĩnh Phúc.
Cần phải thực hiện xét nghiệm SARS CoV-2, test nhanh bằng kháng nguyên cho kết quả âm tính.
Địa phương này cũng yêu cầu người dân liên hệ với Ủy ban nhân dân cấp xã nơi lưu trú để khai báo y tế.
Người dân tự thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh kháng nguyên cho kết quả âm tính trước khi trở về.
Để đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình, hàng xóm và cộng đồng, các trường hợp không tuân thủ thực hiện.
Nếu để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tại Yên Bái, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái ban hành quy định mới về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người về từ nơi khác.
Địa phương này quy định, người về từ vùng đỏ và cam đã tiêm đủ liều vaccine thì phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR ba lần.
và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 4 lần.
Và phải tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Nếu về Yên Bái từ vùng vàng, người dân cách ly tại nhà 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Còn người về từ vùng xanh, Yên Bái yêu cầu tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Với các quy định trên, Yên Bái đang là tỉnh có chính sách khắt khe nhất ở miền Bắc đối với người về quê.
Như vậy, người dân về Yên Bái ăn Tết.
Phải xét nghiệm covid mười chín.
Các trạm y tế tuyến xã đảm bảo trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận thông tin khai báo y tế của người dân.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ ba.
Đối với toàn bộ người dân ngoài tỉnh về địa phương trong dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Quý vị thân mến, trên đây là bản cập nhật điều kiện về quê ăn Tết Nguyên đán 2022 của các tỉnh, thành phố.
Hiện tại chỉ còn 7 trên
Tỉnh thành phố chưa cập nhật điều kiện để về quê ăn Tết, đó là Bến Tre, Bình Dương, Hà Giang, Long An, Ninh Thuận, Tây Ninh, Tiền Giang.
Những tin tức mới nhất sẽ được kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Nếu có bất kỳ câu hỏi nào, xin hãy để lại bình luận phía bên dưới các bạn nha.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.